Các quy định cũng phải phù hợp với tình hình thực tế và đảm bảo yếu tố an toàn nghiêm ngặt. Những thông tin về tình hình dịch bệnh căng thẳng tại Trung Quốc cũng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và thông tin đến quý vị trong những bản tin sau. Còn bây giờ, xin chào và gặp lại.